Thưa quý vị và các đồng chí, từ một quyển nhật ký bị đốt thành tro, các chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Hà Nội đã phục dựng từng tờ giấy bị than hóa, qua đó tìm ra bằng chứng vạch mặt hung thủ trong vụ án giết người, đốt xác xảy ra 9 năm về trước trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong chương trình Chuyện kể người chiến sĩ hôm nay, chúng tôi xin gửi tới quý vị, các đồng chí và các bạn câu chuyện của những chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự Công an thành phố Hà Nội về quá trình đi tìm sự thật trong vụ trọng án này.